Vào chiều ngày 8 tháng 5, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã họp thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp còn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an thay mặt cơ quan soạn thảo trình bày tờ trình và tiếp thu ý kiến của các đại biểu.